Trong hai ngày 19 và 20 tháng 8, Hội nghị thượng đỉnh các chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 5.
Diễn ra theo hình thức trực tuyến với sự chủ trì của Chủ tịch IPU.
Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Áo và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Nhân dịp hội nghị này, với vai trò là người đứng đầu Quốc hội Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu qua video gửi đến hội nghị.
Về sự tham gia của Quốc hội Việt Nam vào các cơ chế liên nghị viện khu vực và thế giới.
Góp phần củng cố hòa bình, thúc đẩy hợp tác và triển khai các mục tiêu phát triển bền vững.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Kính thưa các vị đại biểu, thưa quý bà quý ông.
Thay mặt cho Quốc hội Việt Nam, tôi xin gửi tới toàn thể quý vị tham dự trực tuyến.
Phiên họp lần thứ 5 Hội nghị các Chủ tịch Quốc hội Thế giới, lời chào trân trọng.
Xin chúc sức khỏe toàn thể quý vị và chúc cho phiên họp của chúng ta.
Đạt nhiều kết quả tốt đẹp.
Thưa quý vị, thế giới hiện nay đang phải đối mặt với nhiều nguy cơ bất ổn.
Trong đó, các vấn đề an ninh phi truyền thống như biến đổi khí hậu, thiên tai, dịch bệnh.
Ngày càng trở nên gay gắt, nhất là đại dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Tác động nghiêm trọng, sâu rộng tới mọi mặt đời sống xã hội.
Những thách thức này cho thấy hơn bao giờ hết, chủ nghĩa đa phương có vai trò hết sức quan trọng.
Trong việc kết nối, gia tăng nguồn lực quốc gia, phát huy sức mạnh tập thể.
Nhằm ứng phó hiệu quả hơn trước những vấn đề mang tính toàn cầu.
Là một thành viên tích cực, chủ động và có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Trong những năm qua, Quốc hội Việt Nam đã tham gia tích cực vào các cơ chế liên nghị viện.
Khu vực và thế giới, góp phần củng cố hòa bình, thúc đẩy hợp tác.
Và triển khai các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm vai trò ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Chủ tịch ASEAN và Quốc hội Việt Nam.
Đảm nhiệm vai trò Chủ tịch Hội đồng Liên nghị viện các nước ASEAN IPA.
Với những trọng trách đó, Việt Nam cam kết tiếp tục đóng góp vào những nỗ lực.
Để thúc đẩy hợp tác đa phương hiệu quả và bền vững hơn.
Để tăng cường hiệu quả trong hợp tác đa phương, chúng tôi cho rằng chúng ta cần.
Phải xây dựng các cơ chế chặt chẽ, gắn trách nhiệm quốc gia với trách nhiệm quốc tế.
Nghị viện các nước cần tiếp tục duy trì cam kết chính trị mạnh mẽ.
Có hành động cụ thể tại các diễn đàn đa phương với tinh thần tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đóng góp thiết thực vào các chương trình nghị sự toàn cầu.
Các thể chế, các cơ chế hợp tác đa phương cần tiếp tục đổi mới nội dung và hình thức hoạt động.
Trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đáp ứng lợi ích chung của các thành viên.
Ngoại giao nghị viện đa phương sẽ tiếp tục là một công cụ quan trọng.
Nhằm củng cố niềm tin, mở rộng hiểu biết lẫn nhau và tăng cường hợp tác.
Vì một nền hòa bình bền vững và sự thịnh vượng cho tất cả chúng ta.
Xin trân trọng cảm ơn.